Chiều ngày 10 tháng 11 tại cảng Tân Cảng Hiệp Phước, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã diễn ra lễ đón chính thức chương trình Tàu Thanh niên Đông Nam Á và Nhật Bản.
Lần thứ 46 năm 2019 trên chuyến tàu Nippon Maru đến Việt Nam.
Đây là điểm đến đầu tiên của đoàn trong hành trình năm 2019.
Chương trình Tàu Thanh niên Đông Nam Á và Nhật Bản do chính phủ 10 nước thành viên ASEAN.
Và chính phủ Nhật Bản tổ chức từ năm 1974 và Việt Nam bắt đầu tham dự vào năm một nghìn chín.
Trải qua 46 năm, chương trình đã trở thành một truyền thống, là cầu nối tốt đẹp.
Giữa nhiều thế hệ thanh niên ở các quốc gia trong khu vực.
Năm nay tàu Nippon Maru Nhật Bản chở 329 đại biểu là các thanh niên ưu tú.
Của 10 quốc gia trong khối ASEAN và Nhật Bản, hành trình hơn 50 ngày đi qua năm nước.
Nhật Bản, Việt Nam, Singapore, Malaysia và Myanmar.
tại thành phố hồ chí minh trong thời gian từ ngày mười đến mười ba tháng mười một

Sẽ tham gia các chương trình biểu diễn văn nghệ, giao lưu văn hóa với thanh niên thành phố tại các địa điểm.